Cho đến thời điểm này, tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 66.600 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Đến sáng nay có thêm gần 5.000 ca nhiễm mới.
Còn theo CDC Hà Nội thì sáng nay thủ đô đã ghi nhận thêm 31 ca dương tính.
Trong đó 18 ca tại cộng đồng và 13 ca tại khu cách ly.
Như vậy là từ 18 h ngày hôm qua cho đến 12 giờ trưa nay.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận 43 ca mắc mới, trong đó có 27 ca tại cộng đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Cụ thể, người này đã dùng giấy đi chợ qua các chốt kiểm soát dịch bệnh để đi đến nhiều nơi.
Trong thời gian thành phố đang thực hiện cách ly toàn xã hội.
Rồi sau đó lại có hành vi đăng tải lên mạng xã hội.
Cụ thể, do bị mất giấy đi chợ nên vào trưa ngày hôm qua.
Chủ tài khoản Facebook có tên là Lê Kim Mai, trú tại phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã mượn giấy đi chợ của người thân để xin qua chốt kiểm soát.
Nhưng trên thực tế, người này không đến chợ địa phương mà đi nhiều chợ khác trên địa bàn quận.
Rồi sau đó về nhà một người quen.
Khi về đến nhà, người này còn đăng tải việc mình dùng giấy đi chợ để đi nhiều nơi mua đồ.
Và ghé vào nhà bạn chơi khiến cộng đồng mạng rất bức xúc.
Hành vi này vi phạm nghiêm trọng quy định phòng chống dịch và chỉ thị cách ly toàn xã hội của thành phố.
Sau khi làm việc với công an phường Thanh Khê Tây.
Chủ tài khoản này đã thừa nhận hành vi sai trái của mình và gỡ bỏ bài đăng trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Làm nhiệm vụ tại km 140 quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Săn Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chân ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Sông A Páo, sinh năm 1993, trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 30 gói với tổng cộng là 5.783 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy cùng với một số tăng vật khác.
Đối tượng đã mua số ma túy trên về để bán kiếm lời.
Đang trên đường đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Dịch diễn biến phức tạp nhưng vẫn có những cá nhân lơ là chủ quan vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Thậm chí là có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vào lúc này thì ý thức của người dân chính là liều vaccine tốt nhất để có thể.
Và dễ kiếm nhất để có thể đẩy lùi được dịch bệnh.
Nếu như ý thức kém thì có lẽ là mọi thành quả và mọi nỗ lực trước giờ của chúng ta sẽ đổ sông đổ bể.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ở phần sau của bản tin 113 online trưa nay.
Còn bây giờ là một số số liệu cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết tổng số ca nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi cho đến thời điểm hiện tại là hơn 66.600 ca.
Trong ngày hôm qua đã có hơn 356.500 liều vaccine được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Từ tối qua cho đến sáng nay đã có gần 5.000 ca nhiễm mới.
Còn theo CDC Hà Nội thì từ 18 h ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 9 ca tại cộng đồng.
Như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho đến nay thì thành phố Hà Nội đã có 1.739 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Thông tin từ Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đơn vị vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Văn Đông, sinh năm 1983, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Đông là đối tượng cầm đầu ba đường dây mua bán trái phép chân ma túy lớn từ Lào về thành phố Vinh.
Và trung chuyển đi các tỉnh thành phía Nam để tiêu thụ.
Liên tiếp từ tháng 9 năm ngoái đến tháng 2 năm nay, lực lượng chức năng đã bóc gỡ 3 chuyên án ma túy.
Bắt giữ 7 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy, thu giữ tổng cộng 26 bánh heroin, 14 kg ma túy đá, hơn 15.200 viên ma túy tổng hợp, hơn 4 kg ketamin và một số vật chứng khác.
Trong ba chuyên án nói trên, Trần Văn Đông là người đứng sau chỉ đạo tất cả mọi hoạt động của đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi các đường dây ma túy nói trên bị đánh sập, Đông bỏ trốn vào Nam và tiếp tục móc nối câu kết để thiết lập các đường dây tội phạm mới.
Thu giữ một gói heroin, 16 viên ma túy tổng hợp, bảo đảm an toàn cho người dân và lực lượng tham gia.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều đối tượng có hành vi cản trở, chống đối người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, nhiều đối tượng đã bị xử phạt ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thế nhưng tình trạng chống người thi hành công vụ vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp với mức độ nghiêm trọng.
Ngay trong ngày 6 tháng 8 tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, khi tới chốt kiểm soát dịch COVID-19, thay vì dừng xe theo quy định.
Một nam thanh niên sinh năm 2002 đã tăng ga phóng nhanh với ý định thông chốt và đâm mạnh khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Nguyễn Quang Tú.
Sinh năm 2000.
Hai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội hiện đang bị cơ quan công an tạm giữ để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 8, tại điểm chốt phòng chống dịch trên đường Hồ Tùng Mậu, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe kiểm tra, nam thanh niên này đã tăng ga đâm thẳng vào Thượng úy Nguyễn Duy Khánh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy khiến đồng chí Khánh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu. Cháu thấy có một anh mặc sắc phục cảnh sát nhân dân ra hiệu.

Với phương châm không tiếp xúc đông người, hạn chế ra ngoài, nguồn thực phẩm sạch, giá cả hợp lý, mô hình đi chợ hộ được xem là một giải pháp sáng tạo, hợp lý, giúp kết nối trực tiếp giữa những người cần bán với người dân. Tuy nhiên, vẫn đảm bảo các quy định chung của công tác phòng chống dịch.